Bành Văn Bi, 33 tuổi, Nguyễn Minh Đương, 24 tuổi và Nguyễn Bảo Vẹn, 19 tuổi.
Cùng chú tại xã Vân Khánh, huyện An Minh về tội cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra vào trưa ngày 21 tháng 12 năm 2021, tàu đánh bắt thủy sản do ông Võ Phi Hùng làm thuyền trưởng.
Cùng với ngư phủ là anh Võ Văn Trung và ba người khác đang neo đậu trên vùng biển xã Vân Khánh, An Minh.
Thì Bành Văn Bi chạy thuyền đến cự cãi tranh chấp khu vực đánh lưới ốc với ông Hùng.
Nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này Bi điện thoại về cho Gun, sau đó Gun cùng với Kỳ, Vẹn, Đương và một số đối tượng khác.
Đi trên hai thuyền máy mang theo hơn 10 chai thủy tinh bên trong có chứa xăng chạy đến áp sát chiếc tàu.
Đánh bắt thủy sản đang neo đậu trên biển, rồi cả nhóm vừa lớn tiếng vừa dùng nhiều chai bom xăng tự chế.
Đốt lên rồi ném vào tàu. Hậu quả làm anh Võ Văn Trung là ngư phủ trên tàu bị bỏng nặng với thương tật là 57.
Thưa quý vị, trong cuộc sống hàng ngày.
Chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ, sự nghi ngờ về lòng trung thủy và những cơn cuồng ghen mù quáng.
Khiến cho nhiều người đã không thể kiểm soát được bản thân, sẵn sàng đe dọa, thậm chí là ra tay sát hại.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đây là đối tượng Nguyễn Thanh Lan, 41 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai, vừa bị công an tỉnh Đồng Nai khởi tố.
Để điều tra làm rõ về hành vi đe dọa giết người và tàng trữ vũ khí quân dụng.
Trước đó, đối tượng Lan đến gia đình bà Phạm Thị Thủy, 56 tuổi, trú xã An Viễn, huyện Trảng Bom.
Chửi bới đe dọa giết cả gia đình bà Thủy nếu không gặp được con bà là chị Nguyễn Thị Y Khoa, 29 tuổi.
chú tỉnh Đồng Nai, là vợ cũ của Lan đã ly hôn.
Không những vậy, Lan còn dùng dao mang theo chém nhiều nhát vào cổng và dùng chậu cảnh ném vào nhà bà Thủy.
Nên bà Thủy cùng gia đình đã thuê nhà nghỉ để ở vì lo sợ Lan sẽ giết cả gia đình.
Nhận được tin báo, công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai đã tiến hành bắt khẩn cấp Lan khi đối tượng đang ở gần nhà bà Thủy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Lan tại huyện Long Thành, Đồng Nai.
Công an thu giữ một khẩu súng AK, một hộp tiếp đạn, 32 viên đạn màu vàng đồng, một dao tự chế dài hơn 1 mét. Tôi có gửi một số hình ảnh và tin nhắn đe dọa chị Khoa với mục đích là mong muốn chị Khoa quay về. Tôi.
Mới đây, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Lý Thành Trọng, 31 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, 14 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm nên ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Trọng mang theo con dao tự chế và một con dao Thái Lan xông vào quán cà phê Kim ở xã Phú Đông, huyện Nhơn Trạch.
Chém một nhát trúng đầu một người phụ nữ 37 tuổi.
và làm bị thương một người vào can ngăn vụ việc. Cái vụ việc này thì cho thấy rằng là cái hoạt động của tội phạm hiện nay rất manh động, liều lĩnh, bất chấp pháp luật. Thì cũng đề nghị là bà con nhân dân, thứ nhất là hạn chế xảy ra những cái mâu thuẫn, đặc biệt là những cái quan hệ về nợ nần, rồi đất đai, rồi quan hệ hôn nhân gia đình, ghen tuông tình ái đấy, hạn chế. Và khi mà nếu mà xảy ra những cái trường hợp như thế này.
Là ngay lập tức phải báo cho cơ quan công an và phải hết sức bình tĩnh và cộng tác với cơ quan công an, phối hợp với cơ quan công an thì là mới ngăn chặn được.
Để đấu tranh, hạn chế loại tội phạm này, bên cạnh việc đẩy mạnh giáo dục đạo đức và tuyên truyền pháp luật cho mọi đối tượng.
Thì vấn đề hỗ trợ giải quyết, sự quan tâm của gia đình cần được đề cao.
Qua đó, kịp thời phát hiện các mâu thuẫn để hỗ trợ các bên liên quan xử lý mâu thuẫn, không để xảy ra sự việc đáng tiếc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Thị Minh Diệp.
Trú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ về hành vi đưa ra thông tin gian dối để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhận được tin tố giác của bà Cao Thị Phượng, trú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, đội cảnh sát kinh tế công an quận Liên Triều đã xác định.
Chính Nguyễn Thị Minh Diệp là người khiến cho bà Phượng tin tưởng có khả năng làm các thủ tục giấy tờ.
Chứng nhận quyền sử dụng đất cho lô đất diện tích 91,1 m hai tại tổ 89 phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu và đưa cho Diệp 250 triệu đồng chạy giấy tờ.
Thực chất, Diệp không hề quen biết cơ quan cá nhân nào mà dùng số tiền chiếm đoạt được để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Công an xã Tân Bằng, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau vừa bắt giữ đối tượng Vương Việt Sang, sinh năm 1997, trú tại khóm 3, thị trấn Thới Bình, huyện Thới Bình.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản. Và điều đáng nói là đối tượng rất liều lĩnh, ra tay thực hiện hành vi ngay cả khi trong nhà có nhiều người.
Ngôi nhà bị trộm đột nhập là nhà của gia đình anh Trần Út Em, chú xã Tân Bằng, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Theo hình ảnh camera quay lại, vào trưa ngày 29 tháng 3, có một đối tượng cao khoảng 1m65, đeo khẩu trang, đã đột nhập vào nhà.
Lợi dụng lúc gia đình anh út em ngủ say, tên trộm đã liều lĩnh đến gần lấy đi một chiếc điện thoại di động.
Và tiếp tục vào phòng lấy đi nhiều vòng vàng, dây chuyền, nhẫn trị giá trên 150 triệu đồng. Bữa đó đi bên vợ về cũng hơi mệt, rồi giấc trưa cũng có hơi rượu nữa, rồi thành ra ngủ. Thì nó không hay. Ngủ mà ban ngày thì như mỗi bữa mình không đóng cửa.
Nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Thới Bình nhanh chóng đến hiện trường để điều tra sự.
Việc qua đó xác định đây là đối tượng chuyên nghiệp và không phải là người địa phương. Đã phân công.